Hiện ngành tôm sản xuất còn manh mún, khâu liên kết chuỗi cung ứng con giống còn nhiều hạn chế, giá thành sản xuất tôm so với các nước trong khu vực cao, chưa kể xu hướng bảo hộ mậu dịch của các nước có tác động bất lợi cho con tôm.
Vậy vấn đề đặt ra là các ngành chức năng liên quan sẽ có giải pháp gì để mục tiêu đưa con tôm trở thành sản phẩm chủ lực như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ?
Đây là nội dung tọa đàm những vấn đề trong sản xuất cung ứng tôm giống do Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ tổ chức.
Thị trường tôm giống tăng trưởng rất nhanh và hiện có khoảng 1.800 cơ sở sản xuất tôm giống.
Đối với tôm thẻ chân trắng, hiện có khoảng 556 cơ sở và trên 1.300 cơ sở sản xuất tôm sú giống.
Đáng lưu ý, vẫn còn nhiều cơ sở sản xuất tôm giống không đạt chất lượng.
Đối với tôm giống thẻ chân trắng, hiện vẫn phải nhập ngoại lên đến 90.
Còn đối với tôm sú giống vẫn phải phụ thuộc vào nguồn khai thác đánh bắt tự nhiên.
Đối với lại tôm bố mẹ hiện nay là.
Đối với tôm thẻ chân trắng thì đến trên 90% là chúng ta đang phụ thuộc vào cái giống mà chúng ta nhập ngoại.
Còn đối với lại cái giống bố mẹ tôm sú thì hiện nay là chúng ta vẫn phụ thuộc chủ yếu vào cái nguồn mà chúng ta đánh bắt ngoài tự nhiên.
Bên cạnh đó thì cũng có những đơn vị đã gia hóa và đã có tôm bố mẹ cung cấp cho thị trường.
Nhưng mà cái nguồn mà bắt tự nhiên thì chúng ta coi như là vẫn đang phụ thuộc chính.
Bên cạnh cái quản lý về mặt chất lượng thì chúng ta thấy rằng là vẫn còn một phần ở đâu đó.
Cái chất lượng tôm giống nó vẫn chưa được quản lý một cách triệt để.
Thực tế, chất lượng tôm giống trên thị trường hiện không đồng đều, giá cả mỗi nơi một kiểu.
Cơ quan quản lý nhà nước cần phải tăng cường, thường xuyên kiểm tra đột xuất các cơ sở sản xuất tôm giống.
Tất cả các cơ sở sản xuất tôm giống hiện nay thì đều có cái hạ tầng kỹ thuật là còn yếu kém, chưa được trang bị đồng bộ.
Thứ hai là hạ tầng kỹ thuật mềm.
Tiếp thu và ứng dụng khoa học công nghệ cao trong việc sản xuất tôm giống là còn rất nhiều hạn chế, dẫn đến chúng ta chưa sản xuất ra được, chưa chủ động sản xuất ra được tôm giống với chất lượng cao và khả năng an toàn sinh học cao, đủ đáp ứng cái quy mô nuôi trồng lớn.
Hiện giá nguyên liệu đầu vào cao, dịch bệnh, biến đổi khí hậu đang là những lo lắng của người dân nuôi tôm.
Để tôm giống từ nhà máy đến tay người nuôi phải qua 2 đến 3 khâu đại lý, dẫn đến giá thành tăng.
Giải pháp quan trọng nhất được đưa ra tại buổi tọa đàm vẫn là các hộ nuôi tôm cần phải tổ chức lại sản xuất, đồng thời đẩy nhanh ứng dụng tiến bộ kỹ thuật.